Được phát hiện bệnh? Đâu là những biện pháp tầm soát, phát hiện sớm và điều trị ung thư phổi?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa bác sĩ, ung thư phổi là bệnh lý ác tính dẫn đầu về tỷ lệ mắc và tử vong trên toàn thế giới.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể ung thư phổi là gì và bao gồm những dạng nào ạ?
Ung thư phổi là một bệnh lý mà ung thư mà có tỷ lệ mắc và gây tỷ lệ tử vong hàng đầu trên thế giới.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì lại chỉ đứng thứ hai thôi, sau ung thư gan.
Cái đấy là do đặc điểm dịch tễ học tại Việt Nam.
Số lượng người ở Việt Nam thì theo cái nghiên cứu của Tổ chức Ung thư Toàn cầu.
Thì ví dụ như năm 2020 chẳng hạn thì phát hiện ra thêm 23.000 người mắc mới.
Và trong số đấy thì gần như là cũng từng đấy số lượng là những người tử vong vì ung thư phổi.
Tại vì ở Việt Nam mình thì thường thì phát hiện ung thư phổi ở giai đoạn tương đối.
Muộn nên cái khả năng chữa khỏi nó cũng tương đối kém.
Ung thư phổi thì mọi người nghe chung chung thế nhưng nó sẽ chia thành hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là ung thư phổi tế bào nhỏ và nhóm thứ hai là ung thư phổi không tế bào nhỏ.
Tức là ung thư phổi tế bào nhỏ là cái nhóm chiếm khoảng 10 đến 15% trong số các loại ung thư phổi.
Và khi mà người ta làm giải phẫu bệnh ấy, tức là người ta nghiên cứu cái tế bào u thì thấy các tế bào nó nhỏ nhỏ nhỏ nhỏ xếp cạnh nhau.
Thì đấy gọi là ung thư phổi tế bào nhỏ.
Thế còn một loại còn lại thì chiếm khoảng 80 85%, đấy là ung thư phổi không tế bào nhỏ.
Thì các tế bào nó sẽ lớn hơn và nó có sự biến dạng khác.
Thì có sẽ bao gồm ung thư biểu mô tuyến này, ung thư biểu mô vảy này, rồi ung thư biểu mô tế bào lớn.
Thì đấy là cái nhóm mà chiếm tỷ lệ cao hơn.
Thì ung thư phổi không tế bào nhỏ là cái nhóm chiếm tỷ lệ cao hơn và cũng có tiên lượng tốt hơn, khả năng điều trị chữa khỏi tốt hơn so với ung thư phổi tế bào nhỏ. Vậy làm thế nào để phân biệt ho do các bệnh lý thông thường và ho do ung thư phổi ạ? Ho kéo dài cũng là một trong những triệu chứng của ung thư. 65% bệnh nhân ung thư phổi là có cái biểu hiện là ho kéo dài. Nhưng ho do ung thư phổi thì thường
khả năng điều trị chữa khỏi tốt hơn so với ung thư phổi tế bào nhỏ

Và rất mệt mỏi. Bác sĩ có thể chia sẻ các phương pháp chẩn đoán và điều trị ung thư phổi hiện nay ạ?
Hiện nay thì y học rất là phát triển, các hệ thống máy móc rất là hiện đại.
Ví dụ như ở bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chẳng hạn thì sẽ có những cái máy cắt lớp vi tính đời mới, nhiều dãy, 128 dãy, 256 dãy.
Và khi đó thì những cái máy mà càng đời mới thì có thể phát hiện ra được những cái khối u phổi.
Khi mà chụp phổi ấy, thì sẽ phát hiện ra được những cái khối u phổi ở cái tỷ lệ kích thước nhỏ nhất.
Ví dụ trước thì chỉ phát hiện được khoảng 1 phân 2 cm, bây giờ khoảng 4 5 mm là cũng có thể phát hiện.
Và phân biệt, tức là giúp phát hiện sớm ung thư phổi hơn cho người bệnh.
Ngoài ra thì có cấp máy cộng hưởng từ chụp não để giúp phát hiện ra những cái tổn thương di căn não khi nó còn rất là nhỏ.
Rồi máy chụp xương, rồi các xét nghiệm máu tìm chỉ điểm ung thư phổi ở trong máu cũng rất là nhạy và rất là nhanh.
Thì với những cái tiến bộ của chẩn đoán hiện nay thì cái việc mà chẩn đoán ung thư phổi bây giờ trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ. Bệnh ung thư phổi là căn bệnh có tỷ lệ tử
vâng xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ
Của việc chẩn đoán ung thư sớm đối với sức khỏe con người, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã triển khai chương trình khám tầm soát ung thư sớm với các gói khám từ cơ bản đến nâng cao.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân ở các điều kiện kinh tế khác nhau.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.